Chủ tịch Miguel Mario Díaz-Canel Bermúdez cùng phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao nước Cộng hòa Cuba.
Đã đến thăm và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Từ ngày tám đến ngày mười tháng mười một của Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa Cuba.
Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cộng hòa Cuba Miguel Mario Díaz-Canel Bermúdez.
Và đoàn đại biểu cấp cao đến thăm khu di tích địa đạo Củ Chi, huyện Củ Chi.
Ngay sau khi đáp máy bay xuống sân bay Tân Sơn Nhất sáng ngày 10 tháng 11.
Tại đây, đoàn đã được xem tài liệu giới thiệu về hệ thống hầm ngầm tại địa đạo Củ Chi.
Nghe giới thiệu về công dụng các loài bẫy, xem các nghệ nhân làm dép trâu, may vá.
Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cộng hòa Cuba Miguel Mario Díaz-Canel Bermúdez.
Cùng phu nhân thích thú khi được khám phá các hầm ngầm, tham quan mật thất.
Được thưởng thức món ăn khoai mì, cơm nắm đặc sản Củ Chi.
Ngoài ra, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cộng hòa Cuba Miguel Mario Díaz-Canel Bermúdez.
Và đoàn đại biểu cấp cao Cộng hòa Cuba còn đi tham quan khu công nghệ cao thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh có buổi hội kiến với Chủ tịch Cuba Miguel Mario Díaz-Canel Bermúdez.
Tại hội trường Dinh Thống Nhất chiều cùng ngày.